Hôm nay, ngày 16 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ trao quyết định của Chủ tịch nước bổ nhiệm Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với đồng chí Nguyễn Thị Hồng, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Thị Hồng được Đảng và Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ là thống đốc thứ 15 của Ngân hàng Nhà nước, cũng là nữ thống đốc đầu tiên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao 5 nhiệm vụ quan trọng cho thống đốc và ngành ngân hàng.
Trước hết, thống đốc và ngành ngân hàng cần kế thừa phát huy truyền thống tốt đẹp của ngành, thực hiện tốt các nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao phó.
Trong đó phải thực hiện nhất quán mục tiêu kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, ổn định giá trị đồng Việt Nam.
Dù có sự cố gắng lớn, nhưng Thủ tướng cho rằng tín dụng năm nay tăng trưởng thấp, mới đạt gần 7%.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước nhất định không được để thiếu vốn tín dụng cho các lĩnh vực.
Và dự án sản xuất kinh doanh có hiệu quả, có nhu cầu, có năng lực sản xuất mới.
Đặc biệt là các dự án ứng dụng công nghệ cao, phát triển kinh tế số để tạo động lực tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục củng cố và tăng cường năng lực hệ thống thanh tra giám sát ngân hàng.
Bảo đảm an toàn hệ thống, tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Nhất là đối với ngân hàng yếu kém, không ngừng hiện đại hóa lĩnh vực ngân hàng.
Gắn với đào tạo đội ngũ cán bộ năng động, sáng tạo, hiệu quả.
Đi tiên phong ứng dụng công nghệ thông tin và số hóa, góp phần giảm chi phí, tiếp cận tiêu chuẩn quốc tế.